Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong chương trình thời sự ngày hôm qua thì truyền hình Công an Nhân dân đã đưa những thông tin về cách thức triển khai bán hàng của một cơ sở bán hàng đa cấp của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Ngọc Minh Uy tại tỉnh Thái Bình.
Theo đó thì cơ sở này có nhiều biểu hiện vi phạm. Trước thông tin này, lãnh đạo Sở Công Thương Thái Bình đã thống nhất thành lập một tổ công tác phối hợp cùng phóng viên INTV đi kiểm tra hoạt động tại hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Thái Bình và một cơ sở tại huyện Tiền Hải của công ty Thiên Ngọc Minh Uy.
Quá trình tiếp cận kiểm tra những cơ sở trên thì chúng tôi đã phát hiện ra một số chiêu trò mà nhân viên Thiên Ngọc Minh Uy đang triển khai để dụ dỗ người tham gia vào mạng lưới đa cấp của mình.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục theo dõi.
Địa điểm đầu tiên tổ công tác tiếp cận là hộ kinh doanh Ngọc Tường, địa chỉ số 62 đường Kỳ Đồng, thành phố Thái Bình.
Căn phòng diện tích hơn 10 m hai này là nơi mà hàng ngày nhân viên của Thiên Ngọc Minh Uy chăm sóc sức khỏe cho khách hàng.
Nhếch nhác, bừa bộn là thế.
Nhưng để đủ điều kiện chăm sóc trị liệu tại đây.
Thì người tham gia phải bỏ ra số tiền hơn chục triệu đồng.
Thời gian đấy, kéo dài một tiếng xong một mình chăm sóc tại đây. Đại diện cơ sở này cho biết, đối với hoạt động chăm sóc sức khỏe cho khách hàng.
Công ty Thiên Ngọc Minh Uy đang tiến hành đào tạo nội bộ cho nhân viên.
Sau đó cử về làm việc tại các thị trường.
Những nhân viên này không có chứng chỉ kỹ thuật viên xoa bóp bấm huyệt theo quy định của cơ quan y tế.
những nhân viên này không có chứng chỉ kỹ thuật viên so bóp bấm huyệt theo quy định của cơ quan y tế